Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ trao tượng trưng 1.000 tấn gạo là quà của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Gửi tặng nhân dân Lào để hỗ trợ nước bạn khắc phục hậu quả thiên tai nặng nề tại tỉnh Savannakhet.
Thủ tướng Chính phủ Lào Thonglun Sinsulit đã chứng kiến buổi lễ qua trực tuyến từ thủ đô Viêng Chăn.
Phát biểu tại các buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Sau khi biết tin nhân dân tỉnh Savannakhet và các tỉnh lân cận chịu thiệt hại nặng nề do mưa lụt vừa qua.
Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam quyết định trao tặng 1.000 tấn gạo để nhân dân Lào.
Tỉnh Savannakhet khắc phục hậu quả thiên tai và sớm ổn định cuộc sống.
Thủ tướng Chính phủ Lào Thonglun Sisulit chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam anh em.
Đã trao tặng món quà hết sức ý nghĩa này.
Đây là sự hỗ trợ rất kịp thời dành cho nhân dân Lào nói chung và nhân dân tỉnh Savannakhet nói riêng trong giai đoạn khó khăn hiện nay.
Nhân dịp này, Thủ tướng Thongloun Sisoulith cũng chúc mừng Việt Nam đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN trong năm 2020.
Và chúc hội nghị cấp cao ASEAN 37 thành công tốt đẹp.